Chuyển sang một thông tin đáng chú ý khác.
Đã bị hành hung trong khi đang tác nghiệp tại huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên.
Theo đó, trưa ngày 6 tháng 11, tại khu vực giáp ranh giữa xóm 8B thuộc thị trấn Quân Chu.
Và xóm Cây Hồng thuộc thị xã Quân Chu, huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên.
Hai nhà báo của Đài Phát thanh và Truyền hình tỉnh Thái Nguyên là Đặng Văn Nghị và Nguyễn Anh Tuấn.
Đang thực hiện phóng sự điều tra về tình trạng khai thác cát sỏi trên địa bàn.
Trong khi các nhà báo đang tác nghiệp, có hai đối tượng đã đến yêu cầu không được quay phim.
Và bắt đầu xóa toàn bộ hình ảnh trong máy quay.
Do không thực hiện yêu cầu của các đối tượng này, hai nhà báo đã bị các đối tượng dùng gậy và đá hành hung.
Ngay sau khi nhận được tin báo, công an huyện Đại Từ đã có mặt và lập biên bản sự việc.
Hiện nay, do nhiều vết thương trên cơ thể, hai nhà báo vẫn chưa thể đi làm trở lại.
Trước sự việc trên, Hội Nhà báo tỉnh Thái Nguyên đã có.
Công văn đề nghị Ủy ban nhân dân tỉnh Thái Nguyên chỉ đạo công an tỉnh.
Ủy ban nhân dân huyện Đại Từ và các cơ quan chức năng khẩn trương điều tra làm rõ sự việc.
Xử lý nghiêm đối với hành vi hành hung các nhà báo của các đối tượng trên.
ngày bảy tháng mười một lãnh đạo tỉnh thái nguyên đã có cuộc họp với ủy ban nhân dân huyện đại từ

Gửi cho huyện Đại Từ và cơ quan công an để đề nghị khẩn trương điều tra làm rõ sự việc.
Ngày 7 tháng 11, lãnh đạo tỉnh Thái Nguyên đã có cuộc họp với Ủy ban Nhân dân huyện Đại Từ.
Ủy ban Nhân dân xã Quân Chu, Đài Phát thanh và Truyền hình tỉnh, Hội Nhà báo tỉnh và các cơ quan liên quan để chỉ đạo làm rõ vụ việc.